Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Hàn Quốc, một trong những sự kiện xúc tiến thương mại và đầu tư quan trọng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Hàn Quốc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã diễn ra vào sáng nay 28 tháng 11.
Tại thủ đô Seoul với sự có mặt của khoảng 700 doanh nghiệp nhà đầu tư hai nước.
Sự kiện do Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam phối hợp với Liên đoàn Công nghiệp Hàn Quốc.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc tổ chức. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng.
Kiêm Bộ trưởng Bộ Kinh tế và Tài chính Hàn Quốc Nam Ki Hong dự và phát biểu tại diễn đàn.
Trong đề dẫn khai mạc diễn đàn, ông Chang Soo-hun, Chủ tịch Liên đoàn Công nghiệp Hàn Quốc đánh giá cao Việt Nam.
Với một nền kinh tế ổn định, có tiềm năng tăng trưởng lớn trong tương lai, đặc biệt kim ngạch thương mại.
Hai chiều Việt Nam Hàn Quốc tăng 100 lần kể từ thời điểm chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Hàn Quốc là nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất tại Việt Nam và Việt Nam là quốc gia ASEAN mà Hàn Quốc đầu tư nhiều nhất.
Tăng 37% hàng năm.
Không chỉ trong lĩnh vực thương mại kinh tế, quan hệ nhân dân hai nước cũng hết sức chặt chẽ và ngày càng đi vào chiều sâu.
Trên cơ sở phát huy những nét tương đồng trong văn hóa lịch sử hai nước.
Phó Thủ tướng Nam Ki Hong đề nghị doanh nghiệp, nhà đầu tư Hàn Quốc không bỏ lỡ thời cơ đầu tư.
Bởi đây đang là thời điểm hợp tác hai nước Việt Nam Hàn Quốc đang phát triển hết sức mạnh mẽ.
Mong muốn chính phủ hai nước tăng cường hợp tác khắc phục khó khăn, đồng thời hy vọng thông qua diễn đàn lần này.
Hai bên sẽ tìm ra thêm nhiều cơ hội đầu tư mới trong tương lai.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, mặc dù đối diện với bất ổn chiến tranh thương mại thế giới.
Nhưng kinh tế Việt Nam vẫn tăng trưởng ở mức khá cao trên thế giới và khu vực.
Năng lực cạnh tranh quốc gia được củng cố mạnh mẽ, làn sóng khởi nghiệp như đang bùng nổ.
Việt Nam là một điểm đến rất hấp dẫn cho các nhà đầu tư.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam kêu gọi sự hợp tác giáo dục y tế tiên tiến của Hàn Quốc và Việt Nam.
Phấn đấu hình thành những trung tâm y tế hàng đầu ASEAN đặt tại Việt Nam.
Cùng với đó, các nhà đầu tư Hàn Quốc cũng cần đầu tư vào các lĩnh vực phát triển dịch vụ hậu cần.
Logistics, đóng tàu, bởi đây là những thế mạnh của Hàn Quốc.
Thủ tướng nhắc lại mong muốn đến năm 2020, kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam Hàn Quốc đạt mức 100 tỷ đô la Mỹ.
Đồng thời cũng bày tỏ mong muốn Hàn Quốc mở cửa hơn nữa cho hàng hóa Việt Nam xâm nhập vào thị trường Hàn Quốc.
Bởi hiện tại Việt Nam vẫn nhập siêu lớn từ Hàn Quốc.
Tại diễn đàn đã có 33 bản ghi nhớ được trao với tổng giá trị gần 20 tỷ đô la.
Đây là nền tảng để đưa quy mô vốn đầu tư của Hàn Quốc sớm tiếp cận mốc 80 tỷ đô la từ quy mô hơn 67 tỷ đô la hiện nay.
Nhân dịp này, hãng hàng không Vietjet đã công bố kế hoạch khai thác các đường bay mới đến và đi Seoul từ Đà Lạt, Cần Thơ, Nha Trang và Phú Quốc.